Các tổ chức thành viên, tạo được sức ảnh hưởng lan tỏa tích cực trong các tầng lớp nhân dân. Đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những kết quả nổi bật hoạt động năm 2023 của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thường trực Ban Bí thư Trương Thị Mai mong muốn trong năm 2024, các nội dung trọng tâm công tác của mặt trận cần được triển khai đồng bộ, hiệu quả, thực chất.
Sao cho người dân thấy được hình ảnh của mặt trận trong cuộc sống của mình, thấy được tấm lòng, trái tim, tình cảm của mặt trận thực sự dành cho người dân.
Cùng với đó, mặt trận quan tâm tiếp tục phát huy được vai trò của từng thành viên tổ chức, thành viên là cá nhân tiêu biểu trong Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và thực sự tạo được hình ảnh của một liên minh chính trị liên hiệp tự nguyện dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cũng tại hội nghị đã biểu quyết hiệp thương cử bà Tô Thị Bích Châu, Ủy viên Đảng Đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tham gia Ủy ban, Đoàn Chủ tịch và giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Vương quốc Campuchia, ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy
cũng tại hội nghị đã biểu quyết hiệp thương cử bà tô thị bích châu ủy viên đảng đoàn mặt trận tổ quốc việt nam tham gia ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam
Nhân dịp này, Thủ tướng Hun Manet cũng đã gửi lời thăm hỏi, chúc mừng năm mới tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thủ tướng Hulmanet đánh giá cao kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Hợp tác trong lĩnh vực chuyển đổi số, hỗ trợ nâng cao năng lực thực thi pháp luật, phối hợp giải quyết giấy tờ pháp lý cho người gốc Việt đang sinh sống tại Campuchia.
Kiên quyết không cho các đối tượng thù địch phản động lợi dụng lãnh thổ nước này chống phá nước kia.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Thủ tướng Hun Manet đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Phạm Minh Chính tới Thủ tướng Hun Manet và gia đình cùng toàn thể lãnh đạo chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng Campuchia giành được trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng dưới sự trị vì anh minh của quốc vương Norodom Sihamoni.
Thủ tướng Hun Manet sẽ tiếp tục kế thừa và phát huy những thành tựu của thế hệ trước, dẫn dắt đội ngũ lãnh đạo trẻ.
Tiếp tục vun đắp mối quan hệ hợp tác, láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tại hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Hai bên đã đánh giá kết quả hợp tác trong năm 2023 và đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2024.
Trong đó, thống nhất tiếp tục ưu tiên cao nhất cho công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của hai nước.
Phối hợp chặt chẽ xây dựng vùng biên giới hòa bình, ổn định và phát triển, phù hợp với mong muốn của nhân dân hai nước.
Không để các thế lực thù địch, các tổ chức cá nhân lợi dụng lãnh thổ của nước này để chống phá nước kia.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới chào xã giao Samdech Krolahom Sakeng.
Cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương Campuchia.
Samdech Krolahom Sakheng đã thông báo tình hình phát triển kinh tế xã hội của Campuchia trong thời gian qua.
Nhấn mạnh trên cương vị cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương Campuchia.
Ông sẽ tiếp tục góp phần củng cố phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống Campuchia Việt Nam.
Mong muốn hai bên sẽ thực hiện nghiêm túc nhận thức của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Campuchia và Việt Nam.
Trong đó có lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Samdech được Quốc vương Campuchia.
Bổ nhiệm giữ chức cố vấn tối cao trực tiếp của quốc vương.
Bày tỏ mong muốn Samdech sẽ có nhiều đóng góp quý báu, quan tâm vun đắp và phát triển mối quan hệ.
Giữa hai đảng và hai chính phủ Việt Nam Campuchia cũng như Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị công tác mới, Samdech Krolahom Sakheng tiếp tục dành nhiều sự quan tâm.
Ủng hộ cho quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Đề ra các định hướng lớn, chiến lược trong hợp tác an ninh trật tự giữa hai bộ.
Tại cuộc gặp với ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia.
Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia. Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Thống tướng Sao Sokha nhất trí đánh giá.
Thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng được củng cố và phát triển cả bề rộng và chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó, hợp tác trên lĩnh vực an ninh quốc phòng luôn được lãnh đạo các cấp coi trọng và thúc đẩy.
Khẳng định thời gian tới hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp, phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương hai nước.
Tiếp tục làm hết sức mình nhằm giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Vì sự hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Thăm cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia.
Còn trước đó vào chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã có chuyến thăm và làm việc tại Học viện Công an Campuchia.
Thăm Học viện Công an Campuchia, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Trước đó cùng ngày, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia đã hội đàm.
Và ký kết hợp tác năm 2024 trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có nội dung quan trọng là lĩnh vực đào tạo cán bộ cho Bộ Nội vụ Campuchia.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác đào tạo nguồn nhân lực là công tác nền tảng.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước nói chung và hai bộ nói riêng ngày càng chặt chẽ.
Từ năm 2003 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã tiếp nhận hàng nghìn lượt cán bộ công an Campuchia.
Sang đào tạo, bồi dưỡng nhiều chuyên ngành nghiệp vụ tại các học viện, trường Công an Nhân dân.
Và cử hàng trăm lượt giáo viên sang Campuchia phối hợp mở các lớp bồi dưỡng nghiệp vụ.
Sau khi kết thúc các khóa đào tạo bồi dưỡng, các học viên Campuchia đã vận dụng tốt những kiến thức được học.
Vào công tác thực tế ở Campuchia và được lãnh đạo các cấp của Campuchia đánh giá cao chất lượng đào tạo.
Vì vậy, số lượng đào tạo phía Campuchia đề nghị Bộ Công an Việt Nam tiếp nhận năm sau luôn cao hơn năm trước.
Về phía Việt Nam, với mong muốn đưa quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an hai nước hoạt động ngày càng hiệu quả.
Bộ Công an Việt Nam đã gửi 100 cán bộ công an thuộc các đơn vị địa phương sang bồi dưỡng tiếng Khmer tại Học viện Công an Campuchia.
Đây là nguồn cán bộ sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa công tác phối hợp giữa lực lượng công an hai nước.
Trong hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng vững chắc về sự phát triển của mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai đất nước, hai dân tộc.
Chúng ta càng thêm quyết tâm cùng chung tay gìn giữ và vun đắp cho tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững, vì lợi ích nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội đồng Lý luận Trung ương, Tạp chí Cộng sản, Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức họp báo phát động cuộc thi chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng lần thứ tư năm 2024.
Dự và chỉ đạo có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó trưởng Ban chỉ đạo 35 Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo cuộc thi.
Tiếp nối thành công ở 3 lần tổ chức trước đó, cuộc thi lần này tiếp tục khẳng định vai trò quan trọng của công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong tình hình mới, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức Đảng.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Qua đó phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, rèn luyện kỹ năng cho lực lượng tham gia.
Hình thành mạng lưới rộng khắp để bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác có hiệu quả các quan điểm sai trái, thù địch.
Góp phần bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ, nâng cao chất lượng các tác phẩm chính luận trên báo, tạp chí, phát thanh, truyền hình và mạng xã hội.
Về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái của các thế lực thù địch, phản động, cơ hội chính trị.
Bảo vệ, tuyên truyền, lan tỏa đường lối, chủ trương, quan điểm của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Đối tượng dự thi là người Việt Nam ở trong nước và ngoài nước, người nước ngoài có tác phẩm chính luận phù hợp với tiêu chí của cuộc thi.
Thời gian nhận hồ sơ, tác phẩm dự thi cấp trung ương đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2024 theo dấu bưu điện.
Chiều qua tại Công an thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã chủ trì làm việc với Công an thành phố Cần Thơ và đại diện lãnh đạo Công an 12 tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông trong đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024.
Đại diện lãnh đạo công an các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng đã báo cáo kết quả gần 2 tuần thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long cơ bản được đảm bảo.
Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu công an các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục quán triệt.
Nhận diện rõ các hành vi, nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông, bám sát triển khai quyết liệt hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông trong đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, công an các địa phương không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, các vụ việc tai nạn nghiêm trọng liên quan đến nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ xử lý nghiêm tình trạng các phương tiện xe khách chạy lấn làn, vi phạm tốc độ, đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin phục vụ công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Đồng thời hướng dẫn giúp đỡ người dân lưu thông thuận lợi trên chặng đường trở về quê đón Tết sum vầy cùng gia đình.
Trên không gian mạng, công an các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long và đặc biệt là lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện ngăn chặn hiệu quả các nhóm đối tượng tổ chức đua xe trái phép, đảm bảo bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Nhân chuyến công tác tại các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm kiểm tra việc triển khai thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024 tại thành phố Cần Thơ, tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long và Tiền Giang.
Tại Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Cần Thơ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện của lãnh đạo Công an thành phố trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhất là trong tổ chức triển khai thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ghi nhận sự nỗ lực phấn đấu trên từng lĩnh vực công tác của lực lượng cảnh sát giao thông Công an thành phố Cần Thơ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên toàn địa bàn thành phố.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chúc Tết, động viên và tặng quà lực lượng cảnh sát giao thông Công an thành phố Cần Thơ.

đồng chí thứ trưởng bộ công an thành phố cần thơ đã gửi lời chúc tết động viên và tặng quà lực lượng cảnh sát giao thông cảnh sát giao thông cảnh sát giao thông

đồng chí thứ trưởng bộ công an thành phố cần thơ đã gửi lời chúc tết động viên và tặng quà lực lượng cảnh sát giao thông cảnh sát giao thông cảnh sát giao thông
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận và biểu dương những kết quả tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông của Công an tỉnh Tiền Giang trong thời gian qua. Đánh giá cao các mô hình hay, cách làm hiệu quả như mô hình xây dựng tuyến kênh chợ gạo an toàn, thực hiện tốt công tác điều tra, xử lý các hành vi đua kéo xe trái phép, đặc biệt là công tác huy động cán bộ.